Cáo Thanh là người chịu trách nhiệm chính trong các giao dịch trực tiếp làm việc với người vay tiền, người môi giới. Đối với Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích, không tham gia thỏa thuận, gặp gỡ với các bị hại, chỉ nhận thông tin từ ông Thanh và thực hiện ký các hợp đồng theo chỉ đạo và hoàn thiện thủ tục pháp lý. Theo Viện Kiểm sát, tại thời điểm thực hiện hành vi, các bị cáo là người có trình độ hiểu biết nhưng đã thực hiện các hành vi cho vay lấy lãi và chiếm đoạt tài sản người bị hại thời gian dài.
Các bị cáo phạm tội với tình tiết nặng hai lần trở lên nên cần phải áp dụng hình phạt nghiêm khắc.
Tuy nhiên, viện kiểm sát cũng ghi nhận các bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ, có đóng góp cho kinh tế xã hội địa phương.
Riêng ông Thanh đã trên 70 tuổi nên xem xét giảm nhẹ một phần hình phạt.
Từ đó, viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt.
Ông Thanh 9 mười năm tù, Trần Uyên Phương 5 sáu năm tù, Trần Ngọc Bích 4 5 năm tù cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bào chữa cho các bị cáo, bốn luật sư đều không tranh luận về tội danh, chỉ xin tòa xem xét cho thân chủ nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Trước khi tòa nghị án, các bị cáo nói lời sau cùng.
Là người trình bày đầu tiên, bị cáo Trần Quý Thanh gửi lời cảm ơn tới hội đồng xét xử, viện kiểm sát vì đã phân tích để bị cáo nhận thức rõ cái sai của mình.
Theo bị cáo Thanh, ông có nguyện vọng để lại cho xã hội những sản phẩm tốt, doanh nghiệp vươn ra thế giới.
Vì vậy, vụ việc xảy ra hôm nay không làm thay đổi quyết tâm, nguyện vọng đó của bản thân.
Hiện tại bị cáo đã nhìn nhận được những sai lầm của mình đã gây ra và nhận sai lầm để vượt qua.
Bị cáo cũng đã gửi lời cảm ơn tới các cơ quan đối tác, bạn bè, nhân viên đã luôn động viên và không bỏ cuộc trong thời gian qua.
Bị cáo Thanh nói, vụ án này không liên quan gì đến doanh nghiệp mà bị cáo đã gây dựng.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét khách quan, khoan dung để bị cáo sớm có cơ hội thực hiện mong muốn đóng góp cho xã hội.
Tiếp theo đến phần trình bày của mình, bị cáo Trần Ngọc Bích cũng gửi lời cảm ơn tới hội đồng xét xử, viện kiểm sát vì đã cho bị cáo nhận thức rõ cái sai của mình.
Theo bị cáo Bích, bản thân sinh ra và lớn lên trong gia đình đều coi trọng việc lao động.
Sống là để cống hiến cho xã hội và gia đình. Tinh thần này đã được gia đình bị cáo đưa vào trong công việc hàng ngày. Bị cáo Bích nói, ngay lúc này, bị cáo vẫn mang tinh thần nỗ lực để đóng góp cho xã hội đất nước. Bị cáo rất hối hận vì cái sai của mình. Mong hội đồng xét xử, viện kiểm sát xem xét, có đề nghị khoan dung cho bị cáo để bị cáo có cơ hội sửa chữa những sai phạm trong thời gian qua. Là người trình bày sau cùng, bị cáo Trần Uyên Phương cũng nhận thức rõ và rất hối hận về hành vi sai phạm của mình. Suốt thời gian tạm giam vừa
Bị cáo đã học hỏi được rất nhiều bài học trong cuộc sống.
Phương nói, bị cáo rất thối tiếc với vụ việc vừa qua, xin hội đồng xét xử và viện kiểm sát cho bị cáo có cơ hội bù đắp.
Cả hai bị cáo Phương và Bích cũng xin hội đồng xét xử, viện kiểm sát xem xét giảm nhẹ hình phạt cho ba của mình là ông Trần Quý Thanh.
Sau khi các bị cáo kết thúc phần lời nói sau cùng, chủ tọa thông báo tạm dừng phiên tòa để nghị án.
Hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào 10 giờ sáng ngày 25 tháng bốn.
Theo luật sư Trương Minh Thơ, các bị cáo đều là người chịu trách nhiệm chính về quản lý công ty Tân Hiệp Phát.
Những hành vi sai phạm đã xảy ra là quan hệ giữa cá nhân các bị cáo với bị hại, không liên quan đến công ty.
Việc các bị cáo bị bắt và xử lý trong vụ án ảnh hưởng rất lớn tới doanh thu của doanh nghiệp, là đơn vị có nhiều đóng góp cho đất nước.
Có nhiều thành tích xuất sắc cho kinh tế địa phương.
Các bị cáo đã thật thà khai báo, hoàn toàn thừa nhận hành vi nêu trong cáo trạng.
Ông Thanh do nhận thức lúc đầu chưa thống nhất, sau đó cũng đã thừa nhận hành vi của mình là sai và chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Họ đã tác động đến gia đình nộp 183 tỷ đồng trong quá trình điều tra để khắc phục hậu quả vụ án.
Dù thời điểm này các bị hại là người thụ hưởng số tiền đã nhận của ông Thanh.
Hiện vợ ông Thanh đã lớn tuổi, sức khỏe yếu, bị tiểu đường nặng và đã có nhiều biến chứng.
Vợ ông cũng đang bị bệnh nan y, cần người chăm sóc, luật sư Thơ cho biết.
Đồng thời, tha thiết xin tòa khoan hồng cho ông Thanh, Uyên Phương và cho Ngọc Bích được tại ngoại để bảo vệ doanh nghiệp của mình.
Và tiếp tục giúp công ty phát triển kinh tế.
Quá trình xét xử, các bị hại khai do có nhu cầu vay tiền nên muốn thế chấp tài sản cho ông chủ tịch tập đoàn Tân Hiệp Phát.
Song ông Thanh đã đưa ra điều kiện phải ký hợp đồng chuyển nhượng và cam kết chuộc lại.
Vì tin tưởng uy tín của ông Thanh nên họ đã ký hợp đồng.
Tuy nhiên, khi chuẩn bị đầy đủ trả nợ cho ông Thanh, ông Thanh lại không đồng ý cho nhận lại tài sản.
Ông Thanh khai, thời điểm thực hiện giao dịch với các bị hại không nhận thức là do vay tiền.
Chỉ ký hợp đồng mua bán đất và cổ phần.
Nhưng quá trình điều tra được viện kiểm sát phân tích, ông đã nhận thức được hành vi của mình là sai.
Chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Về trách nhiệm, ông Thanh và hai người con gái đồng ý hủy bỏ các giao dịch đã ký với các bị hại.
và nhận lại số tiền đã chuyển cho họ.
Riêng với việc bà Oanh yêu cầu bồi thường hơn 500 tỷ đồng tiền thiệt hại do mất cơ hội kinh doanh từ hai dự án.
Ông Thanh không chấp nhận mà đề nghị tòa xem xét theo quy định của pháp luật.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Thanh cùng với hai người con gái thông qua môi giới.
Đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất 3 trên một tháng, dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay nặng lãi.
Bị cáo Thanh không làm hợp đồng cho vay tiền có cầm cố tài sản mà yêu cầu người vay phải ký hợp đồng.
Chuyển nhượng tài sản, cổ phần của dự án để che giấu bản chất của việc cho vay.
Khi bên thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, lãi theo thỏa thuận, bán lại tài sản ban đầu.
Thì các bị cáo đưa ra nhiều lý do để không trả lại.
Nhà chức trách xác định ba bố con bị cáo Thanh đã thực hiện 4 vụ chiếm đoạt tài sản, tổng trị giá hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong đó bị cáo Thanh chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại bao gồm hai dự án Minh Thành, Nhân Thành của bà Đặng Thị Kim Oanh.
29 thửa đất được tách từ thửa đất số 452 của ông Nguyễn Văn Trung, 4 thửa đất của ông Lâm Sơn Hoàng và 2 thửa đất của ông Nguyễn Huy Đông.
Người sáng lập Tân Hiệp Phát Group, ông Trần Quý Thanh sinh năm 1953 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bố là ông Trần.
Văn Bưởi, chủ vựa buôn bán vật liệu xây dựng Hiệp Phát.
Từ bé, ông Thanh đã được gửi vào trường Tabard Sài Gòn, một ngôi trường nói tiếng Pháp danh giá bậc nhất lúc bấy giờ dành cho con cái nhà giàu.
Biến cố đột ngột xảy ra với gia đình khi mẹ ông qua đời.
Cha ông phải gửi con trai vào cô nhi viện cách khá xa Đà Lạt.
Tuổi thơ với nhiều biến cố lớn đã giúp ông Tân Hiệp Phát nhận định rằng muốn tồn tại thì phải làm tốt và chiến đấu.
Ông Thanh đã từng chia sẻ với báo giới.
Những năm tôi sống ở cô nhi viện đã khiến tôi hình thành tính cách là không đầu hàng, không bỏ cuộc và làm những gì đàng hoàng.
Ông Trần Quý Thanh sau đó cũng đã tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, chuyên ngành kỹ sư cơ khí chế tạo máy.
Sau này, ông đã nhận bằng tiến sĩ quản trị kinh doanh tại một trường đại học ở Mỹ.
Xuất thân từ kỹ sư cơ khí nhưng lại dễ hướng sang kinh doanh ngành thực phẩm với công việc tại Tổng công ty Thực phẩm Trung ương.
Tiếp sau đó, ông được bổ nhiệm thành giám đốc Sở Cồn Ga và nước giải khát Bến Thành thuộc Tổng công ty Thực phẩm miền Nam.
Cũng từ đây vào năm 1994, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát đã được thành lập, chuyên sản xuất nước ngọt, nước giải khát có ga, hương vị bia.
Ông Thanh một lần nữa chứng tỏ sự nhạy bén của mình khi chuyển sang lĩnh vực sản xuất carbon dioxide và siro fructose.
Đây là nền móng để sau này ông phát triển thêm đồ uống thể thao và nước tăng lực.
Đến năm 2019, Tân Hiệp Phát bắt đầu là một cái tên nổi ở trên thị trường nước giải khát tại Việt Nam khi tung ra trà thảo dược.
Theo đó, nước tăng lực Number One và trà thảo dược Dr. Thành có thể được trải rộng trên kệ hàng ở khắp các vùng nông thôn tại Việt Nam.
Cũng theo số liệu từ công ty nghiên cứu, Tân Hiệp Phát đã bán được khoảng 510 triệu lít đồ uống vào năm 2019.
Tên tuổi của Tân Hiệp Phát và độ giàu có của ông Trần Quý Thanh đã được nói đến từ rất lâu.
Tuy nhiên, phải đến năm 2018.
Khi con gái của ông Thanh, Trần.
Phương Nguyên ra mắt cuốn sách.
Cạnh tranh với người khổng lồ do Foodbox sản xuất.
Sách này mới tiết lộ về một tỷ phú Việt Nam cỡ tầm thế giới chưa từng lọt vào một danh sách giàu có nào.
Trong sách có đề cập tới việc ông Trần Quý Thanh từ chối nhận khoản tiền từ 2,5 tỷ USD.
Mà Coca Cola đã đề nghị mua sản phẩm chi phối 7 năm trước đó.
Tuy nhiên, ông Trần Quý Thanh được xem là người giàu trên thế giới, có thể chỉ sắp xếp sau ông Phạm Nhật Vượng.
Năm 2019, Tân Hiệp Phát lộ kế hoạch tìm kiếm 3 tỷ USD.
Cho tham vọng chinh phục vị trí số 1 Đông Nam Á về lĩnh vực đồ uống.
Khi đó, Bumper, ông Trần Quý Thanh cho biết đã tìm kiếm một đối tác chiến lược.
Có thể đầu tư 3 tỷ USD giúp Tân Hiệp Phát trở thành Red Bull tiếp theo trong khu vực.
Tuy nhiên, đối tác mới phải sẵn sàng đầu tư ít nhất từ 2 đến 3 tỷ USD.
Nhằm công ty mở rộng ra khu vực châu Á và phạm vi toàn cầu.
Phải có bí quyết trong ngành hoặc hệ thống phân phối chứ không phải là một nhà đầu tư cổ phần.
Khi đó, Tân Hiệp Phát kỳ vọng sẽ tăng doanh thu gấp đôi lên 1 tỷ USD trong vòng 5 năm.
Sau đó giá trị của doanh nghiệp có thể lên tới 5 tỷ USD.
Kế hoạch của Tân Hiệp Phát diễn ra trong bối cảnh doanh nghiệp này trước đó đã đầu tư 500 triệu USD.
Cho ba nhà máy mới và sẽ đầu tư thêm 5 triệu USD trong giai đoạn tiếp theo.
Với sự xuất hiện trong Forbes Book từ năm 2018, ông Trần Quý Thanh được xem là gương mặt người Việt nữa.
Sẽ nhanh chóng lọt tốt danh sách tỷ phú USD.
Mặc dù đã có nhiều tiền và được xem là tỷ phú USD.
Nhưng ông Trần Quý Thanh lại dính vào vòng lao lý trong hoạt động cho vay.